Chiều nay 15 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu tham dự Hội thảo quốc tế Việt Nam học lần thứ 5 đang diễn ra tại Hà Nội.
Hội thảo quốc tế Việt Nam học lần thứ 5 có chủ đề Phát triển bền vững trong bối cảnh của biến đổi toàn cầu.
Hội thảo quy tụ nhiều nhà Việt Nam học và học giả quốc tế đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đại diện đoàn đại biểu cho biết, hội thảo cũng là diễn đàn để các nhà khoa học công bố những kết quả nghiên cứu về Việt Nam trước các nhà Việt Nam học của nhiều quốc gia.
Các kết quả nghiên cứu được trao đổi cởi mở, thẳng thắn, giúp cho giới Việt Nam học nhận thức đầy đủ hơn về Việt Nam qua hơn 800 báo cáo, trong đó có 150 báo cáo của các học giả quốc tế.
Tiếp đó, các học giả trong và ngoài nước đã trực tiếp báo cáo về đồng chí Tổng Bí thư những kết quả nghiên cứu.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã trực tiếp báo cáo với đồng chí tổng bí thư những kết quả nghiên cứu
Tổng Bí thư nhấn mạnh. Các ý kiến của các quý vị thảo luận tại các cái buổi sinh hoạt trong cái hội thảo này sẽ được tập hợp tổng hợp để báo cáo với các cơ quan có trách nhiệm của Việt Nam. Còn riêng ý kiến của một số các bạn phát biểu tại cái buổi gặp gỡ hôm nay, chúng tôi rất hoan nghênh, cảm ơn, xin ghi nhận và sẽ nghiên cứu trong quá trình chúng tôi thực thi và chỉ đạo thực hiện những cái đường lối chủ.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã trực tiếp báo cáo với đồng chí tổng bí thư những kết quả nghiên cứu
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị các nhà khoa học trong nước vươn lên hơn nữa và đặc biệt phải có phương pháp đúng, giỏi ngoại ngữ để theo kịp các bước tiến của thế giới, đưa Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng với quốc tế.